Đó là những nội dung chính trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay 27 tháng 4.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình, sau đây là phần tin chi tiết.
Tổng thống Peru Dina Boluarte đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại khu vực biên giới.
Và ra lệnh tăng cường lực lượng cho các trạm kiểm soát nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp.
Đang tìm đường từ Chile tiến về phía Bắc.
Trong nhiều tuần qua, hàng trăm người di cư đã bị chặn tại các khu vực biên giới.
Giữa thành phố Tacna của Peru và Arica ở miền Bắc Chile.
Theo Liên Hợp Quốc, phần lớn trong số này là những người từ các nước trong khu vực di cư tới Chile.
Và giờ đang tìm đường về nhà hoặc tiếp tục đi xa hơn về phía bắc để đến Mỹ.
Trong bối cảnh Chile thắt chặt kiểm soát người nhập cư.
Chính phủ Peru đã điều 200 quan chức cảnh sát tới tăng cường cho các địa điểm kiểm soát nhập cư.
Ngoài ra, lực lượng binh sĩ bổ sung sẽ được triển khai để hỗ trợ cảnh sát.
Tại các cửa khẩu biên giới của Peru.
Song chính phủ Peru không thông báo những chi tiết cụ thể liên quan tình trạng khẩn cấp này.
Cũng như việc lệnh tình trạng khẩn cấp sẽ được duy trì trong bao lâu. Señoras y señores.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho hay Nga và Mỹ thảo luận về vấn đề trao đổi tù nhân.
Qua một kênh đặc biệt và không công khai để tránh làm phức tạp các cuộc đàm phán.
Phát biểu trong cuộc họp báo vừa diễn ra tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York của Mỹ.
Ngoại trưởng Nga cho biết Nga và Mỹ có kênh đặc biệt.
Và không công khai để thảo luận về trao đổi tù nhân được thiết lập.
Khi Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin gặp nhau tại Geneva vào năm 2021.
Nhà ngoại giao Nga cũng cho hay bản thân ông không tham gia vào các cuộc thảo luận về trao đổi tù nhân.
Mỹ hiện chưa đưa ra bình luận về thông tin này.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova vừa đưa ra bình luận.
Về cuộc điện đàm đầu tiên giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Kể từ khi nổ ra cuộc.
Xung đột tại Ukraine. Pháp và Mỹ cũng lên tiếng bày tỏ quan điểm về cuộc điện đàm này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ca ngợi Bắc Kinh.
Vì những nỗ lực giúp khởi động lại các cuộc đàm phán có ý nghĩa.
Tuy nhiên, quan chức này nhấn mạnh vấn đề không nằm ở việc thiếu các kế hoạch tốt.
Mà do Kiev đến nay vẫn chưa tiếp thu bất kỳ sáng kiến hợp lý nào.
Nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine bằng biện pháp chính trị và ngoại giao.
Bà Zakharova khẳng định những yêu cầu không thực tế của Ukraine.
đang cản trở các cuộc đàm phán hòa bình.
Trong một diễn biến liên quan, Nhà Trắng đã hoan nghênh cuộc điện đàm.
Giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Song cho rằng còn quá sớm để nói liệu sự kiện này có dẫn đến.
Một thỏa thuận hòa bình giữa Nga và Ukraine hay không.
Cùng ngày, Pháp cũng tuyên bố nước này ủng hộ mọi cuộc đối thoại.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột giữa Ukraine và Nga.
Sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky điện đàm.
Cuộc điện đàm giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Diễn ra vào ngày 26 tháng 4.
Đây là lần đầu tiên hai nhà lãnh đạo nói chuyện với nhau.
Kể từ khi Nga tiến hành hoạt động quân sự ở quốc gia láng giềng vào cuối tháng 2 năm 2022.
Trong khuôn khổ chuyến công du Mỹ kéo dài 6 ngày.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ đồng minh.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và người đồng cấp nước chủ nhà Joe Biden.
Đã thông qua tuyên bố Washington nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác.
Song phương truyền thống và cam kết phòng thủ chung.
Tuyên bố sau cuộc gặp thượng đỉnh tại Nhà Trắng nhấn mạnh.
Mối quan hệ Mỹ Hàn được khởi đầu từ quan hệ đối tác an ninh.
Đã phát triển và mở rộng thành một liên minh toàn cầu.
Làm phong phú thêm hợp tác kinh tế và thúc đẩy tiến bộ công nghệ.
Để kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ đồng minh.
Tổng thống Biden và Tổng thống Yoon đã cam kết phát triển mối quan hệ hợp tác an ninh bền chặt.
Và khẳng định cam kết mạnh mẽ theo Hiệp ước Phòng thủ chung Mỹ-Hàn.
Hai bên cam kết vì hòa bình và ổn định ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Cũng như các biện pháp chung để thực hiện hóa mục tiêu cơ bản đó.
Tuyên bố nhấn mạnh Hàn Quốc hoàn toàn tin tưởng vào các cam kết răn đe mở rộng của Mỹ.
Và công nhận tầm quan trọng, sự cần thiết và lợi ích của việc phụ thuộc lâu dài.
Vào khả năng răn đe hạt nhân của Mỹ.
Về phần mình, Washington cam kết sẽ tham vấn với Seoul.
Về bất kỳ tình huống nào có khả năng phải sử dụng vũ khí hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Tuyên bố cũng khẳng định, bên cạnh các bước tăng cường răn đe mở rộng.
Cả Mỹ và Hàn Quốc vẫn kiên định theo đuổi đối thoại và ngoại giao với Bình Nhưỡng.
Mà không có điều kiện tiên quyết như một phương tiện để thúc đẩy mục tiêu chung.
Là đạt được phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên.
Hạ viện Mỹ do phe Cộng hòa nắm thế đa số đã thông qua đề xuất tăng giới hạn nợ quốc gia.
Nhưng đi kèm với biện pháp cắt giảm mạnh chi tiêu.
Động thái vấp phải sự phản đối từ Tổng thống Joe Biden và phe Dân Chủ.
Với tỷ lệ sít sao 217 phiếu thuận và 215 phiếu chống.
Hạ viện Mỹ đã thông qua dự luật liên quan do phe Cộng hòa đề xuất.
Phản ứng với động thái trên, Nhà Trắng cùng ngày ra tuyên bố nêu rõ.
Dự luật mới không có cơ hội trở thành luật.
Theo người phát ngôn Nhà Trắng, Tổng thống Biden sẽ không bao giờ buộc các hộ gia đình.
Thuộc tầng lớp trung lưu và người lao động phải chịu gánh nặng.
Từ việc giảm thuế cho người giàu như dự luật trên đề xuất.
Tổng thống Joe Biden kiên quyết khẳng định sự cần thiết phải tăng giới hạn vay nợ của quốc gia.
Tuy nhiên, tuyên bố sẽ không đàm phán với phe Cộng hòa về biện pháp cắt giảm chi tiêu.
Để ngăn chặn nguy cơ vỡ nợ quốc gia.
Chính phủ Mỹ dự kiến đạt đến giới hạn nợ trong vòng 2 tuần tới.
Làm tăng nguy cơ vỡ nợ của nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Và gây ra một cơn bão trên thị trường toàn cầu.
Xung đột giữa Nga và Ukraine, hai quốc gia cung cấp lúa mì hàng đầu thế giới.
Đã khiến thị trường của loại lương thực này không ngừng biến động.
Sau cú sốc tăng giá đột ngột do lệnh hạn chế xuất khẩu và cấm vận từ Nga và Ukraine.
Thị trường lúa mì châu Âu một lần nữa lại phải đối mặt với cơn khủng hoảng mới.
Lần này đến từ sự dư thừa lúa mì trong thị trường nội địa.
Lazakis và gia đình ông đã điều hành một trang trại ở ngoại ô Budapest hơn 30 năm.
Nhưng từ tháng.
Tháng 6 năm ngoái, khi EU quyết định dỡ bỏ thuế quan đối với ngũ cốc của Ukraine.
Để hỗ trợ nền kinh tế Ukraine, việc kiếm lợi nhuận từ trang trại khó hơn rất nhiều.
Đó là một năm rất khô hạn.
Chúng tôi đã mất từ 30 đến 40% sản lượng mùa màng.
Mọi thứ sau đó trở nên tồi tệ khi một lượng lớn ngô và lúa mì của Ukraine.
Được tung ra thị trường với giá đã giảm tới 50%.
Nhiều nông dân khác ở các nước Đông Âu cũng chung nỗi bức xúc.
Năm ngoái, với việc các cảng biển bị phong tỏa.
Ngũ cốc Ukraine đã được chở bằng xe tải và tàu hỏa đến với các nước châu Âu.
Nhưng thay vì đến được các thị trường khác.
Hầu hết các sản phẩm đã bị mắc kẹt ở các nước láng giềng như Ba Lan và Hungary.
Kết quả là EU đã ngập trong hơn 23 triệu tấn ngũ cốc.
Điều này đã tạo ra sự cạnh tranh không lành mạnh.
Khiến thu nhập của nông dân các nước Đông Âu giảm mạnh.
Nông dân châu Âu trong một vài năm nữa sẽ gặp phải thách thức lớn.
Họ sẽ cần phải nghĩ ra những điều chỉnh hợp lý cho thực tế mới.

Là ngũ cốc của Ukraine sẽ tràn ngập thị trường châu Âu trong tương lai.
Với giá cạnh tranh hơn rất nhiều.
Chính phủ Hungary đã kêu gọi EU can thiệp.
Và giúp chuyển hàng nhập khẩu của Ukraine ra khỏi nước họ.
Ủy ban châu Âu đã đưa ra gói viện trợ trị giá 109 triệu đô la Mỹ.
Để bồi thường cho nông dân ở các quốc gia bị ảnh hưởng.
Nhưng tiền sẽ chỉ được giải ngân khi các nước thành viên đình chỉ các lệnh cấm đơn phương.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Liên minh châu Âu EU đã công bố dự thảo đề xuất.
Cải cách luật quản lý ngành dược phẩm của khối.
Kể cả khi các nhà sản xuất từng cảnh báo sẽ chuyển dịch đầu tư ra khỏi châu Âu.
Ec hy vọng các biện pháp cải cách sẽ tạo ra một thị trường dược phẩm chung cho toàn EU.
Đồng thời đảm bảo thu hút các nhà đầu tư trong lĩnh vực dược phẩm.
EU triển khai kế hoạch cải cách luật dược phẩm lớn nhất trong 2 thập kỷ.
Nhằm đảm bảo mọi người dân trong khối này.
Có thể tiếp cận cả những phương thức điều trị đột phá mới và cả các loại thuốc gốc.
Đồng thời chấm dứt tình trạng chênh lệch quá lớn về khả năng tiếp cận.
Và giá thuốc giữa các quốc gia thành viên.
Ủy ban châu EC đề xuất giảm thời gian độc quyền thị trường cơ bản.
Mà nhà sản xuất dược có được trước khi thuốc gốc được đưa ra và lưu hành rộng rãi.
Từ 10 năm xuống còn 8 năm.
Tuy nhiên, nếu nhà sản xuất có thể đưa thuốc mới tới toàn bộ 27 nước thành viên EU.
Trong vòng 2 năm thì họ có thêm 2 năm độc quyền.
Sau khi đề xuất được công bố.
Nghị viện châu Âu EP, EC và các nước thành viên EU sẽ đưa ra những đóng góp.
Cho nội dung chi tiết văn bản luật cuối cùng.
Quá trình này có thể kéo dài nhiều năm.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Biến thể phụ XBB.1.16 của chủng Omicron được biết đến với cái tên gọi Arctatus.
Và lần đầu tiên được phát hiện ở bang New South Wales của Australia vào tháng 2 vừa qua.
Đang có dấu hiệu lây lan nhanh hơn ở nước này cũng như tại Thái Lan.
biến thể xbb một mười sáu của chùng omicron được biết đến với cái tên gọi actatus
Có liên quan đến biến thể phụ XBB.1.5 của Omicron.
Cũng có khả năng lây lan dễ dàng hơn các biến thể trước đó.
Và tránh được khả năng miễn dịch của con người.
Trong bối cảnh mùa đông đang đến gần.
Các ca bệnh tại Australia đang tăng dần theo tuần.
Với mức tăng nhanh nhất ở bang New South Wales.
Tình trạng nhập viện cũng đang gia tăng.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân nếu đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Lần cuối cùng cách đây 6 tháng thì nên cân nhắc tiêm nhắc lại vào thời điểm này.
Còn đối với một số nhóm nguy cơ cao.
Như những người trên 65 tuổi cần tiêm nhắc lại ngay lập tức.
Trong khi đó tại Thái Lan, số ca mắc COVID-19 mới hàng ngày.
Ở thủ đô Bangkok đã tăng từ 400 lên khoảng 700 ca.
Gần gấp đôi số ca được ghi nhận trước Tết Songkran.
Nước này cũng vừa ghi nhận thêm 6 ca mắc biến thể XBB.1.
Trong đó có một trường hợp tử vong tại Bangkok.
Và người này chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Thưa quý vị, Bangladesh là nước.
Xuất khẩu hàng may mặc lớn thứ hai thế giới sau Trung Quốc.
Nhưng người dân địa phương và các nhà hoạt động bảo vệ môi trường cho rằng.
Ngành công nghiệp đang bùng nổ cũng là nguyên nhân chính dẫn đến sự suy giảm hệ sinh thái.
Của dòng sông Buriganga.
Các nhà bảo vệ môi trường cảnh báo, với sự phát triển của ngành thời trang may mặc.
Bangladesh đã phải trả một cái giá khôn lường khi thuốc nhuộm độc hại.
Acid thuộc da và các hóa chất nguy hiểm khác xâm nhập vào nguồn nước.
Biến con sông huyết mạch thành một dòng sông chết.
Nội dung này cũng sẽ kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Ông Mohammad Zahid, 47 tuổi, từng kiếm sống bằng nghề chèo thuyền.
Trên sông Buriganga từ 2 thập kỷ trước.
Con sông chảy về phía tây nam Dhaka và từng là huyết mạch của thủ đô Bangladesh.
Giờ đây, dưới sông gần như không có cá do nguồn nước bị ô nhiễm.
Từ việc đổ chất thải công nghiệp của các nhà máy xung quanh.
Cũng như từ rác thải sinh hoạt của người dân.
Đối với những người dân lao động, họ không còn sự lựa chọn nào khác.
Ngoài việc tắm trong vùng nước ô nhiễm ở sông Buriganga.
Tôi làm công việc lao động chân tay.
Hàng ngày tôi bốc dỡ hàng hóa lên phà tại nhà ga Sadagat.
Tôi không có nơi nào để ở và tắm rửa.
Đó là lý do tôi phải tắm ở con sông này.
Hồi đó nước rất sạch, chúng tôi còn uống nước bơi lội trên con sông này.
Giờ đã là giữa tháng 4 và nước sông thì quá ô nhiễm.
Khoảng thời gian này trong năm, 80% người dân chúng tôi gặp vấn đề về mắt.
Mắt chúng tôi bị sưng, đỏ và chúng tôi không nhìn rõ.
Ông Nurul Islam sở hữu một xe bán đồ ăn nhỏ ngay bên bờ sông Buriganga.
Vài chục năm trước, ông sống dựa vào nghề đánh bắt cá để kiếm sống qua ngày.
Trong những năm gần đây, ông buộc phải từ bỏ công việc cũ của mình.
Và mở một xe bán thức ăn.
Vì cá ở sông Buriganga ngày nay gần như không còn được tìm thấy.
Đây là nơi tôi sinh ra và lớn lên.
Khoảng 20-30 năm về trước, nước sông ở đây rất sạch.
Tôi đã bắt được rất nhiều các loại cá.
Nay sông bị ô nhiễm do các loại rác thải đô thị, nhà máy thải ra.
Bây giờ không còn cá ở sông nữa.
Buriganga còn có tên gọi là sông Hằng cũ.
Bị ô nhiễm đến mức nước của nó có màu đen kịt và bốc mùi hôi thối quanh năm.
Trừ những khi lũ tràn về cuốn trôi rác thải.
Nước thải chưa được xử lý.
Sản phẩm phụ của quá trình nhuộm vải và chất thải hóa học khác.
Từ các nhà máy nằm gần sông và ở thượng nguồn đổ thẳng vào sông Buriganga hàng ngày.
Polythene và nhựa cũng chất đống dưới lòng sông, khiến lòng sông trở nên nông hơn.
Chúng tôi thấy có một nhà máy xử lý nước do cơ quan cấp thoát nước Dhaka điều hành.
Và nó rất gần với sông Buriganga.
Cho đến bây giờ, sông Buriganga đang phải hứng chất thải từ hệ thống.

Nhưng nếu mạng lưới cống thoát nước này được chuyển đến nhà máy xử lý nước.
Thì có thể giải quyết được tình trạng ô nhiễm nước thải đổ trực tiếp ra sông.
Bangladesh đã ban hành luật vào năm 1995.
Bắt buộc tất cả các cơ sở sản xuất công nghiệp phải sử dụng các nhà máy xử lý nước thải.
Nhằm cứu các dòng sông khỏi bị ô nhiễm.
Nhưng các chủ sở hữu công nghiệp thường phớt lờ quy định này.
Quốc gia Nam Á có 140 triệu dân.
với khoảng hai trăm hai mươi triệu người
Mươi con sông lớn nhỏ.
Phần lớn dân số ngày ngày vẫn trực tiếp hoặc gián tiếp.
Sống bên cạnh những dòng sông ô nhiễm để mưu sinh và đi lại.